Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội tham ô tài sản.
Tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, chi nhánh huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Bị cáo Chu Ngọc Hải sinh năm 1984, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nguyên cán bộ tín dụng Agribank Crongbong bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội tham ô tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, từ ngày 6 tháng 4 năm 2015 đến ngày 20 tháng 2 năm 2017.
Trung Ngọc Hải đã lập khống tổng cộng 562 bộ hồ sơ khách hàng vay vốn.
rút chiếm đoạt tổng cộng số tiền hơn 114 tỷ đồng tại Agribank chi nhánh huyện Crong Bông.
Qua điều tra của các cơ quan chức năng, Trung Ngọc Hải khai đã dùng hơn 69 tỷ đồng để chuyển khoản cho 86 người.
Trả tiền mua vật phẩm chơi game.
Tỷ đồng tiền mặt để trả tiền cá độ bóng đá.
Ngoài ra Hải còn sử dụng hơn 4 tỷ đồng để phục vụ tiêu xài cá nhân.
Bị cáo khác cũng bị xét xử về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế làm thiệt hại ngân sách nhà nước.
Theo dự kiến, phiên tòa sẽ diễn ra trong khoảng thời gian 4 ngày.